Do ngân sách còn khó khăn, vì vậy nhiều tuyến đường ở các địa phương hiện đang xuống cấp trầm trọng.
Trong khi hầu hết các tuyến đường hư hỏng phải chờ nguồn ngân sách từ nhà nước mới có thể sửa chữa.
Thì việc huyện Đô Lương vận động xã hội hóa để thực hiện là một cách làm đáng để học tập.
Cách Ủy ban nhân dân xã Đại Sơn không xa là chợ Ú.
Chợ buôn bán châu bò được coi là lớn nhất Đông Nam Á này, mỗi tháng họp 6 phiên.
Vào những ngày diễn ra phiên chợ, hàng trăm phương tiện trọng tài lớn đi lại.
Khiến đoạn đường này bị xuống cấp lâu nay.
Nhưng đó là câu chuyện đã cách đây hơn một tháng.
Bây giờ nhiều đoạn đường trên tuyến khuôn Đại Sơn đã được khắc phục, sửa chữa.
Điều đáng nói, trong kinh phí khoảng 900 triệu đồng bỏ ra sửa chữa con đường.
Doanh nghiệp khai thác trên tuyến đóng góp 1/3. Cái trước đấy là từ ở đoạn đầu Công Sa cho đến lại đâu nhỉ? Là đường khó đi như kiểu vùng lầy anh á. Chứ làm rồi thì đường thấy đẹp mà lại họ đứng trong mong là làm từ đấy.
Cái tuyến đường này thì xe buýt Khanh Quỳnh đã thực hiện xã hội hóa và đấy là lần đầu tiên.
Và sắp tới một số cái tuyến đường phục vụ cho các cái doanh nghiệp trong cái hoạt động sản xuất kinh doanh.
Chúng tôi cũng kêu gọi hình thức xã hội hóa một số cái tuyến đường khác.
Hiệu quả bước đầu từ việc kêu gọi doanh nghiệp cùng thực hiện chủ trương xã hội hóa nâng cấp.
Sửa chữa đường giao thông tuyến Khuôn Đại Sơn là cơ sở để huyện Đô Lương.
Tiếp tục áp dụng cách làm này trên những tuyến đường khác do huyện quản lý.
Tuy nhiên, để kinh phí nhà nước và doanh nghiệp bỏ ra thực sự phát huy hiệu quả.
Thì các cơ quan chức năng cũng cần tăng cường công tác quản lý.
Hạn chế tối đa tình trạng xe quá tải lưu thông trên đường.
Tránh tình trạng đường vừa sửa xong lại tiếp tục hư hỏng.
Với cái lượng xe, lưu lượng xe thì càng ngày hoạt động cái tuyến đường này càng lớn.
Mà lại là những xe quá tải quá nhiều.
Thì tôi cũng có muốn ý kiến là để các cấp có can thiệp.
Để cho cái đường nó đảm bảo được lâu hơn.
Thực tế, việc huy động xã hội hóa trên tuyến đường Khuôn Đại Sơn.
Đã cơ bản khắc phục được tình trạng xuống cấp của mặt đường.
Tuy vậy do nguồn vốn nhỏ nên việc nâng cấp sửa chữa chưa được triển khai đồng bộ.
Một nguồn lực đủ mạnh để nâng cấp sửa chữa tuyến đường.
Sẽ không chỉ chấm dứt tình trạng đầu tư nhỏ giọt, không hiệu quả.
Mà kinh tế xã hội vùng cũng có điều kiện thay đổi nhanh chóng hơn.